Dịch bệnh COVID-19 cơ bản đã được đẩy lùi, thế nhưng dịch bệnh sốt xuất huyết lại đang có.
Chiều hướng gia tăng, đặc biệt là tại 12 tỉnh thành phố của nước ta, và Bộ Y tế đã có công văn.
Gửi tới 12 địa phương này. 12 địa phương có số ca sốt xuất huyết tăng mạnh bao gồm Nghệ An.
Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa.
Bến Tre, Thành phố Hồ Chí Minh và thành phố Hà Nội. Thời tiết hiện nay khiến cho số lượng muỗi truyền bệnh tăng mạnh.
Để kiểm soát tốt dịch bệnh không để lan rộng và kéo dài, Bộ Y tế giao cho Ủy ban nhân dân các cấp.
Trực tiếp chỉ đạo, quyết liệt ngăn dịch trên địa bàn.